Sáng nay ngày 14 tháng 3, phiên họp thứ 8 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội chính thức khai mạc cho ý kiến về dự án luật tố cáo sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Tại phiên họp, các đại biểu nhất trí với việc sửa đổi luật tố cáo và cho rằng một số nội dung của dự án luật tố cáo sửa đổi vẫn chưa được rõ ràng.
Còn nhiều bất cập ngay cả trong quy định nội dung của luật.
Đại biểu Võ Trọng Việt thẳng thắn nêu một số thực trạng liên quan đến chuyện tố cáo nặc danh, thẩm quyền người giải quyết khiếu nại tố cáo.
Và cho rằng đây chính là một trong những nguy cơ cho tiêu cực ngày càng nhiều và tinh vi.

Đại biểu cũng yêu cầu ban soạn thảo cũng như Ủy ban Thường vụ Quốc hội cần xem xét, nghiên cứu một cách cụ thể, kỹ lưỡng các nội dung phù hợp với tình hình thực tiễn thì luật tố cáo sửa đổi mới phát huy được hiệu quả.